Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 5 bị cáo gồm.
Nguyễn Đình Sang, Nguyễn Cao Trọng, Lê Thế Việt, Huỳnh Tấn Tuấn và Nguyễn Lập Nghiệp về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 7 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Đình Trinh trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Cùng một số người đến hát tại quán karaoke ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Trong lúc hát thì Trinh dùng tay sàm sỡ vào người một cô gái là nhân viên phục vụ quán.
Khi cô gái phản ứng thì bị Trinh dùng lon bia ném trúng vào đầu.
Khi biết chuyện thì Sang cùng với bốn đối tượng mang theo hai cây dựa và một cây gậy sắt rồi đến quán karaoke.
Cả nhóm Sang đã lao vào đánh chém liên tiếp nhiều nhát vào người Trinh.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 45.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đình Sang 13 năm tù giam, các bị cáo còn lại từ 5 đến 11 năm tù cùng về tội giết người.